Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn về tình hình thực hiện nhiệm vụ từ sau Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 16 đến nay.
Lạng Sơn có vị trí quan trọng không chỉ là kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh mà còn có vị thế quan trọng là điểm đầu của hành lang kinh tế trọng điểm nối Việt Nam với Trung Quốc.
Ngay sau Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 16, nhiệm kỳ 2015-2020, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Lạng Sơn đã chủ động xây dựng chương trình hành động.
Để tập trung lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện.
Lạng Sơn đã đoàn kết để chung tay phát triển kinh tế trong thời gian qua, an ninh trật tự an toàn xã hội giữ gìn tốt, kinh tế xã hội phát triển có nhiều mặt tiến bộ.
Quan hệ đối ngoại với Trung Quốc, đặc biệt là Quảng Tây, hết sức xuất sắc, có nhiều chỉ tiêu kinh tế trong năm đạt và vượt kế hoạch, nhất là chỉ tiêu giảm nghèo.